Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo điều hành giá của chính phủ đã họp về tình hình thực hiện công tác điều hành giá 6 tháng đầu năm.
Và dự báo kiến nghị công tác điều hành giá những tháng còn lại của năm 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá của Chính phủ chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, CPI bình quân 6 tháng đầu năm 2019 tăng 2,64% so với cùng kỳ năm 2018.
Thấp nhất trong vòng 3 năm qua. Nguyên nhân được các chuyên gia đánh giá là do giá lương thực, giá xăng dầu, giá dịch vụ giảm.
Cùng với đó, các bộ ngành địa phương cũng bảo đảm cân đối cung cầu.
Điều hành giá các mặt hàng do nhà nước quản lý với mức độ phù hợp, hạn chế tác động đến giá cả chung và lạm phát kỳ vọng.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá các bộ ngành đã phối hợp điều hành các mặt hàng.
Dịch vụ công do nhà nước quản lý một cách phù hợp, kiểm soát được lạm phát kỳ vọng.
Từ nay tới cuối năm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần điều hòa cung cầu lương thực.
Thực phẩm, nhất là thịt lợn, thúc đẩy xuất khẩu nông sản.
Trong điều kiện lạm phát thấp sẽ thuận lợi hơn để điều chỉnh một số dịch vụ công.
Nhưng phải cân nhắc thời điểm, tránh cùng điều chỉnh trong một thời điểm làm gia tăng lạm phát.
Tạo niềm tin cho người dân và doanh nghiệp và điều hành của chính phủ.
Bảo đảm thu nhập và cuộc sống của người dân, tạo dư địa cho điều hành lạm phát trong năm sau.